Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.
Đa số đại biểu tán thành với tờ trình của Chính phủ sửa đổi bổ sung 37 luật có liên quan nhằm bảo đảm thống nhất với luật quy hoạch.
Tuy nhiên, đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục ra soát, không để sót các quy định liên quan cần sửa đổi bổ sung.
Qua thảo luận, đại biểu Hoàng Văn Cường, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng tại dự thảo luật thể hiện 4 quy hoạch về giao thông.
Tuy nhiên, cần có sự kết nối chặt chẽ giữa bốn loại quy hoạch này. Bây giờ ta quy hoạch giao thông đường bộ với lại quy hoạch giao thông đường thủy. Rõ ràng nó hai cái này nó.